Cầu vốn vay để chăn nuôi bò sinh sản để vươn lên thoát nghèo. Nên là qua một thời gian quá trình, gia đình cũng phát triển kinh tế và vươn lên thoát nghèo.
Hiện nay thì gia đình cũng đã thoát nghèo rồi, kinh tế thì rất là khá giả.
Không chỉ riêng gia đình bà Oanh, nhiều hộ nghèo trên địa bàn thành phố Hà Nội cũng nhận được sự hỗ trợ không nhỏ.
Từ nguồn vốn ngân hàng chính sách xã hội để phát triển kinh tế.
Nhờ đó, điều kiện sống của người dân thuộc hộ nghèo đã được cải thiện rõ rệt.
Kế hoạch giảm nghèo đã đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Tính từ đầu năm 2020, theo chuẩn trung ương, thành phố Hà Nội còn 4.112 hộ nghèo, chiếm 0,2.
Và có 3.939 hộ cận nghèo, chiếm 0,19% tổng số hộ dân cư.
Tỷ lệ hộ nghèo theo chuẩn trung ương giảm từ 2,97% đầu giai đoạn xuống còn 0,2.
Hiện nay thì theo cái thống kê của các địa phương đưa lên.
Thì cái doanh thu mỗi năm trung bình của ngành nghề nông thôn là vào khoảng 230.
Tỷ đồng. Và cái tốc độ tăng thì trung bình nó vào khoảng 10 đến 11% một năm.
Và ngay cả trong cái trường hợp như Covid như năm nay thì cái phát triển vẫn tiếp tục phát triển.
Bên cạnh những hỗ trợ về nguồn vốn, người dân còn được tham gia các lớp tập huấn.
Về khoa học kỹ thuật sản xuất nông nghiệp và kiến thức quản lý.
Được kết nối chuyển giao các tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Hội nông dân chúng tôi sẽ kết hợp cho các hộ nghèo này.
Vay cái quỹ hỗ trợ nông dân.
Sau khi các hộ được vay các vốn này thì chúng tôi sẽ giúp các hộ là.
Cho các hộ là tập huấn khoa học kỹ thuật về sản xuất.
Về chăn nuôi các loại cây con.
Đồng thời chúng tôi cũng giúp cho các hộ là có thể là tư vấn cho các hộ là.
Có thể là chăn nuôi con gì hoặc là trồng những cây gì.
Để nó đạt hiệu quả kinh tế cao, để tăng thu nhập kinh tế cho gia đình.
Triển để nâng cao đời sống của các hộ.
Nghèo. Nhờ khoản vay đấy thì giờ mình mới có động lực để mình làm được như bây giờ.
Nếu mà không có cái khoản vay đấy thì mình kinh tế của mình thì chắc cũng bình thường, cũng gọi là không.
Mình không có cái nguồn để mình tạo lực cho mình để mình tìm tòi ấy.
Nuôi phát triển về chăn nuôi này, phát triển về có thể là mở các xưởng sản xuất, xưởng may. Đấy thì trên địa bàn thì cũng có những hộ là vừa mới thoát cận nghèo. Khi họ vay vốn hộ nghèo, họ có những cái phát triển.
Tính đến nay, toàn thành phố Hà Nội có gần 3.100 trang trại trồng trọt, chăn nuôi. Bên cạnh đó đã củng cố phát triển được hơn 1.000 hợp tác xã nông nghiệp và hình thành 115 mô hình liên kết trong sản xuất nông nghiệp.
Từ kết quả trên có thể thấy, công tác giảm nghèo trên địa bàn thành phố Hà Nội đã thực sự đi vào cuộc sống và huy động được sức mạnh của cả hệ thống chính trị, các cấp, ngành, tổ chức, đoàn thể và doanh nghiệp.
Nhờ đó, điều kiện sống của người dân thuộc hộ nghèo đã được cải thiện rõ rệt, kế hoạch giảm nghèo đã đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Năm 2020 là năm có ý nghĩa đặc biệt quan trọng, quyết định việc hoàn thành mục tiêu về giảm nghèo bền vững giai đoạn 2016-2020. Đây cũng là năm cả nước tiến hành tổng kết, đánh giá việc thực hiện nghị quyết số 100/2015.
QH13 ngày 12 tháng 11 năm 2015 của Quốc hội phê duyệt chủ trương đầu tư các chương trình mục tiêu quốc gia giai đoạn 2016-2020 và tổ chức thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo và an sinh xã hội bền vững giai đoạn 2021.
Vì vậy, không chỉ ở cấp trung ương, tại nhiều địa phương trên cả nước, nhờ triển khai đồng bộ các chính sách về giảm nghèo phù hợp với đặc thù, công tác giảm nghèo đã đạt được một số kết quả đáng ghi nhận.
Qua hơn 8 năm thực hiện chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới đã giúp nhiều vùng quê trên địa bàn tỉnh Đồng Nai thay da đổi thịt.
Với 26 xã đạt chuẩn nông thôn mới nâng cao, Đồng Nai đang ở vị trí tiên phong trong thời kỳ hậu xây dựng nông thôn mới.
Trong đó, chăm lo phát triển sản xuất nhằm không ngừng tăng thu nhập cho nông dân.
Xã Lâm San, huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai là địa phương tập trung nhiều đồng bào dân tộc thiểu số, sản xuất chủ yếu dựa vào nông nghiệp.
Từ thực hiện chương trình nông thôn mới, kinh tế xã hội địa phương có nhiều khởi sắc.
Người dân dần thay đổi tập quán sản xuất nông nghiệp lạc hậu sang mô hình sản xuất hàng hóa.
Việc ứng dụng các tiến bộ khoa học và kỹ thuật vào sản xuất được chú trọng, mang lại hiệu quả kinh tế cao. Bây giờ cũng đi qua cái hướng tiêu sạch về phân bón hữu.
Cơ nhiều hơn. Thì sử dụng thuốc bảo vệ thực vật cũng giới hạn để mà được cái tiêu sạch xuất khẩu đi nước ngoài. Để mình giá cả nó có tăng thêm phần chút đỉnh với lại ổn định, thương lái nó đỡ ép giá. Nông thôn mới của Đảng và Nhà nước thì trong mấy năm vừa qua thì về địa phương thì thấy cũng truyền thông và tuyên truyền vận động người dân thì tôi thấy cũng rất là phù hợp.
Tạo cho cái ý thức của người dân, người ta xây dựng cái nông thôn mới, làm cho cái bộ mặt nông thôn càng ngày nó càng sạch đẹp hơn và cái cuộc sống người dân nó cũng phát triển hơn.
Được biết, hiện thu nhập bình quân đầu người của tỉnh Đồng Nai nói chung và của xã Lâm San đã đạt trên 100 triệu đồng một người.
Một năm. Giá trị sản phẩm trồng trọt thu hoạch bình quân đạt 325 triệu trên một hecta.
Tỷ lệ cơ giới hóa các khâu trong sản xuất nông nghiệp trung bình đạt trên 90%, tỷ lệ hộ nghèo giảm chỉ còn dưới 1%.
Trên cơ sở có các cái tiêu chí về nông thôn mới nâng cao, chúng tôi thấy cơ bản là đáp ứng được.
Cái tiêu chí của cái bộ tiêu chí nông thôn mới kiểu mẫu thì xã chúng tôi đã đạt được.
Tuy nhiên thì ở đây chúng tôi vẫn xác định là.
Cái bước đầu để tiếp tục thực hiện cái xây dựng cái kiểu mẫu của xã thật bền vững thì chúng tôi phải còn nhiều việc phải làm.
Còn tại huyện Tân Phú, địa phương miền núi, vùng sâu, vùng xa của tỉnh với trên 70% dân số sống bằng nghề nông.
Một trong những giải pháp quan trọng mà huyện ủy, Ủy ban nhân dân huyện tập trung thực hiện đó là xây dựng những vùng sản xuất chuyên canh tập trung.
Cánh đồng mẫu lớn, các loại cây trồng chủ lực kinh tế cao đã dần được hình thành.
Thực hiện những mục tiêu trên đã tạo sự bứt phá cho Tân Phú trong xây dựng nông thôn mới.
Đến nay, thu nhập bình quân của người dân nông thôn của huyện năm 2020 đã đạt trên 50 triệu đồng một người một năm.
Cao hơn gấp 3 lần so với năm 2000.
Vấn đề tiếp theo thì huyện có chương trình, cái kế hoạch để rồi chỉ đạo rồi tiếp tục giữ vững cái huyện nông thôn mới.
Và đồng thời là xây dựng một cái chương trình kế hoạch để xây dựng một cái từng xã để đạt cái tiêu chuẩn.
Đến nay, sau hơn 8 năm thực hiện xây dựng nông thôn mới, tỉnh Đồng Nai đã trở thành địa phương đầu tiên của cả nước.
Hoàn thành với 133 trên 133 xã được công nhận đạt chuẩn, trong đó có 26 xã đạt chuẩn nông thôn mới nâng cao.
Đối với cấp huyện, tỉnh Đồng Nai có 11 trên 11 huyện được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới và hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới.
tuy nhiên không vì chạy theo thành phố tỉnh đồng nai có mười một trên mười một huyện được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới
Và nông thôn mới nâng cao mà cấp ủy chính quyền Đồng Nai luôn đề cao chất lượng.
Và mục tiêu quan trọng nhất là nâng cao thu nhập cho nông dân, ổn định cuộc sống.
Những kết quả trên tại tỉnh Đồng Nai và thủ đô Hà Nội và ở rất nhiều địa phương khác là minh chứng thiết thực.
Cho thấy chính sách hỗ trợ sản xuất chính là đòn bẩy giúp giảm nghèo bền vững, là tiền đề vững chắc.
Bảo đảm an sinh xã hội, từng bước nâng cao chất lượng cuộc sống người dân.
Tuy nhiên, vấn đề cốt lõi vẫn là phải hình thành các chuỗi sản xuất và chuỗi giá trị hàng hóa sản xuất và tiêu thụ chuyên nghiệp, hiện đại. Để mà tập trung phát triển ngành nghề nông thôn trong cái thời gian tới, các cái địa phương và các bộ ngành tập trung tạo điều kiện để hỗ trợ các cơ chế chính sách làm sao mà thực hiện theo cái chuỗi giá trị của cái sản phẩm hàng hóa của ngành nghề nông thôn. Ở đây rất nhiều ngành nghề mà phát triển rất tốt nhưng mà nhiều nơi.
Vướng vấn đề là vấn đề thị trường tiêu thụ.
Thứ hai là vấn đề công nghệ để cải tiến các cái máy móc.
Và cái thứ ba là vấn đề xúc tiến thương mại.
Thì xây dựng theo cái chuỗi giá trị đó thì các cái sản phẩm của ngành nghề nông thôn sẽ phát triển rất là mạnh.
Qua thời gian triển khai và thực tế, có thể khẳng định chương trình Mục tiêu Quốc gia giảm nghèo bền vững.
Đã từng bước mang lại hiệu quả thiết thực, là đòn bẩy giúp hộ nghèo, cận nghèo.
Gia đình chính sách.
Có nguồn vốn đầu tư vào sản xuất, chăn nuôi, trồng trọt mang lại hiệu quả kinh tế.
Giúp cho các doanh nghiệp, hợp tác xã phát triển ổn định.
Tuy nhiên, thực tế cũng cho thấy để tiếp tục thực hiện hiệu quả các mục tiêu đề ra.
Chương trình cần hướng tới việc triển khai sâu rộng và thiết thực trong phong trào thi đua.
Cả nước chung tay vì người nghèo, không để ai bị bỏ lại phía sau.
Trong đó tăng cường hơn nữa công tác thông tin, tuyên truyền để huy động tối đa nguồn lực.
Tạo sự chuyển biến mạnh mẽ về nhận thức, sự đồng tâm, hiệp lực và phát triển sức mạnh của cả hệ thống chính trị.
mọi tầng lớp nhân dân trong công tác giảm nghèo.
Đặc biệt chú trọng kiểm tra, giám sát tình hình phân bổ, sử dụng nguồn vốn vay ngân sách trung ương.
Và đối ứng ngân sách địa phương, nắm bắt việc lấy ý kiến đánh giá sự hài lòng của người dân về chương trình.
Từ đó nâng cao hiệu quả các chính sách giảm nghèo.